Tại tỉnh Quảng Trị đã diễn ra hội nghị toàn quốc hệ thống văn phòng điều phối nông thôn mới các cấp năm 2000.
Đến hết tháng 5 năm 2020, cả nước đã có hơn 5.000 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hầu hết các tỉnh đã phê duyệt và triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới trên phạm vi toàn quốc đã hoàn thành sớm các mục tiêu 5 năm mà Đảng, Quốc hội và Chính phủ giao phó.
Nhân dịp này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 của Chủ tịch nước cho Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho một số cá nhân tiêu biểu.